Thủ tục hành chính là mục tiêu kết nối cơ chế một cửa quốc gia trong năm 2019 này.
Tuy nhiên thì kết quả thực hiện trong những tháng đầu năm lại chưa được như mong đợi.
Như vậy là những tháng cuối năm này, việc kết nối các thủ tục còn lại sẽ gặp rất nhiều thách thức.
Tính đến hết tháng 7, các bộ ngành liên quan mới kết nối được 16 thủ tục hành chính mới.
Chưa đạt được 30% so với số lượng thủ tục phải kết nối của cả năm 2015.
Để hoàn thành được mục tiêu đề ra, những tháng cuối năm các bộ ngành phải kết nối 45 thủ tục.
Riêng ba bộ, Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Quốc phòng.
Chiếm đến 75% số thủ tục phải kết nối từ nay đến cuối năm.
Chính phủ yêu cầu các bộ ngành phải nỗ lực triển khai hoàn thành mục tiêu đề ra.
Đồng thời giao cho cơ quan hải quan là cơ quan thường trực.
Giữ vai trò điều phối, giám sát, đôn đốc các bộ ngành thực hiện quyết liệt theo đúng tiến độ.